Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án gây rối trật tự công cộng do bị cáo Trần Thị Ngọc Trinh, nghề nghiệp người mẫu, sinh năm 1989 thực hiện.
Cùng hầu tòa còn có các bị cáo là Trần Xuân Đông, sinh năm 1987, trú tại quận 7, bị truy tố về tội gây rối trật tự công cộng và tội sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Theo cáo trạng, bị cáo Ngọc Trinh mặc dù không có giấy phép lái xe phân khối trên 150 bằng A2, nhưng trong khoảng thời gian từ tháng 7 năm 2023 cho đến tháng 10 năm 2023.
Ngọc Trinh đã rủ Trần Xuân Đông đến các tuyến đường giao thông công cộng trên địa bàn thành phố Thủ Đức để cùng thực hiện các động tác như thả hai tay, nằm trên yên xe, quỳ gối trên yên xe ô tô phân khối lớn.
Đồng thời Ngọc Trinh chỉ đạo phân công trợ lý và lái xe của mình.
Chuẩn bị điện thoại, flycam để quay lại quá trình Ngọc Trinh và Đông thực hiện các động tác lái xe nguy hiểm, sau đó biên tập và đăng tải trên mạng xã hội, thu hút hàng nghìn lượt tương tác.
Cáo trạng xác định hành vi của Ngọc Trinh và Đông đã xâm phạm đến trật tự công cộng, đe dọa tới tính mạng và sức khỏe của người khác, gây mất an ninh trật tự xã hội.
Một vụ cướp táo tợn vừa xảy ra ở phòng giao dịch ngân hàng Việt Tin Banh chi nhánh Cửa Lò, Nghệ An.
Hiện lực lượng chức năng đang truy bắt đối tượng.
Khoảng 16 h 30 phút ngày hôm qua, một đối tượng xông vào phòng giao dịch ngân hàng Vietinbank chi nhánh Cửa Lò, đe dọa nhân viên cướp tiền rồi bỏ chạy về hướng thành phố Vinh.
Theo một số người dân, đối tượng cướp có mang theo dao, vật liệu nổ để đe dọa, khống chế nhân viên ngân hàng.
Hiện công an thị xã Cửa Lò đang phối hợp với các đơn vị có liên quan truy bắt đối tượng này.
công an thị xã cửa lò đang phối hợp với các đơn vị có liên quan truy bắt đối tượng này
Vụ án đối với Nguyễn Xuân Phú, sinh năm 1994, trú tại xã Thanh Vân, huyện Tam Dương, tỉnh Vĩnh Phúc.
Về hành vi sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Trước đó vào tháng 10 năm 2023, thông qua mạng xã hội Facebook, Nguyễn Xuân Phú thấy một tài khoản đăng bài viết muốn thuê tài khoản ngân hàng.
Phú đã liên lạc với tài khoản trên để cho thuê tài khoản ngân hàng của mình với giá là 600.000 đồng một tháng.
Mặc dù đã đăng ký lại tài khoản ngân hàng theo số điện thoại được yêu cầu, tuy nhiên do số điện thoại đăng ký ban đầu vẫn là của Phú.
Nên đối tượng vẫn nhận được tin nhắn biến động số dư tài khoản.
Trong thời gian cho thuê, thấy có nhiều tiền chuyển vào tài khoản nên đối tượng đã nảy sinh ý định chiếm đoạt.
Đến ngày 5 tháng 12 năm 2023, có số tiền 159 triệu đồng được chuyển khoản đến, đối tượng đã ra ngân hàng thay đổi số điện thoại.
Rồi chiếm đoạt toàn bộ số tiền trên để mua tài sản và chi tiêu cá nhân.
Tết Nguyên đán đang đến rất gần, thế nhưng hoạt động tội phạm trên không gian mạng thì vẫn chưa có chiều hướng giảm mà còn diễn biến phức tạp.
Những vụ việc về mua bán dữ liệu cá nhân hay là sử dụng mạng Internet để thực hiện chiêu trò lừa bịp nhằm chiếm đoạt tài sản của công dân.
Tuy không mới thế nhưng vẫn khiến cho người dân bị mất tiền.
Đây là đối tượng Nguyễn Quốc Việt, 30 tuổi, tạm trú tại huyện Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam.
đối tượng nguyễn quốc việt ba mươi tuổi tạm trú tại huyện điện bàn tỉnh quảng nam
Thành phố Đà Nẵng phát hiện khi có hành vi sử dụng hình ảnh nhạy cảm để tống tiền qua mạng internet.
Lợi dụng công việc lắp đặt camera và sơ hở không cài đặt lại mật khẩu của gia chủ.
Việt đã trích xuất các clip trong phòng ngủ để nhắn tin tống tiền đe dọa nạn nhân chuyển 130 triệu đồng.
Nếu không sẽ tung clip lên mạng xã hội hoặc bán cho các trang web đồi trụy. Khi lắp đặt camera thì.

Trong đường dây chuyên mua bán thông tin tài khoản ngân hàng có sự tiếp tay của nhiều nhân viên ngân hàng khắp cả nước.
Bị Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an thành phố và Công an quận Hải Châu phát hiện.
Thời điểm bị bắt, đối tượng đã thu thập, trao đổi, mua bán thông tin cá nhân của 212 tài khoản ngân hàng.
Trong quá trình em làm việc online là em bán sim thì em có tham gia các hội nhóm do các admin group lập ra.
Để quảng bá những dịch vụ mà họ làm.
Thì em thấy họ đăng cái dịch vụ là tra soát thông tin cá nhân của những người chuyển khoản nhầm để người ta liên hệ xin lại tiền.
Thì em thấy họ làm nhiều và kiếm được tiền thì em cũng tìm hiểu và kết nối với họ để làm theo.
Đầu tiên là em xin làm cộng tác viên.
Rồi dần dần là em có những mối quan hệ với bên ngân hàng thì em cũng nhờ họ làm.
Kiểu là họ check thông tin cá nhân của.
Hàng gửi cho em để em bán lại.
Tài khoản ngân hàng không chính chủ đã và đang trở thành vũ khí lợi hại để các đối tượng lừa đảo.
Chính vì thế, nhu cầu mua tài khoản ngân hàng ngày càng có xu hướng tăng lên.
Kéo theo thị trường mua bán cho thuê tài khoản ngân hàng ngày càng trở nên rầm rộ.
Cuối năm ngoái, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Đã đấu tranh triệt phá hai đường dây mua bán trái phép hơn 30.000 tài khoản ngân hàng.
Ví điện tử, bắt quả tang 11 đối tượng đang thực hiện hành vi phạm tội trên không gian mạng.
Mấy thông tin đó giống kiểu là được chia sẻ trên mấy nhóm nữa.
Là những cái bọn em kiếm để em liên hệ.
Nhưng mà em nghĩ là giống kiểu chỉ làm game bài xong tầm một hai ngày nó khóa tài khoản kia.
Là sẽ không ảnh hưởng đến ai hay gì cả.
Nên em cũng có vay mượn hay gì cả, nên em nghĩ là giống kiểu cũng ảnh hưởng gì nhiều.
Năm 2023, Công an thành phố Đà Nẵng đã đấu tranh.
Làm rõ 25 vụ, 57 đối tượng sử dụng công nghệ cao để xâm phạm trật tự an toàn xã hội.
Có ba nhóm lừa đảo chính gồm giả mạo thương hiệu, chiếm đoạt tài khoản và các hình thức kết hợp khác.
24 hình thức lừa đảo nhằm vào các nhóm đối tượng cụ thể như người già, sinh viên, người lao động.
Khuyến cáo đến người dân, thứ nhất, người dân phải nâng cao cái nhận thức.
Vai trò tìm hiểu thường xuyên về công tác tuyên truyền của lực lượng Công an Nhân dân cũng như các lực lượng khác.
Cái thứ hai, người dân không nên tin tưởng vào những.
Món hời giá rẻ hoặc là những cái việc mà những quà tặng ở trên không gian mạng.
Những cái việc mà không phải từ công sức lao động của mình mà có được một cách dễ dàng.
Cái thứ ba nữa là người dân phải nâng cao bảo vệ bảo mật các thông tin tài khoản cá nhân của mình.
Trong cái công tác đấu tranh phòng chống tội phạm công nghệ cao này.
Cũng là cái việc mình nhận thức của người dân rất là quan trọng trong công tác bảo vệ thông tin.
Trước những thủ đoạn dẫn dụ, thông tin chưa kiểm chứng.
Người dân tuyệt đối không nghe theo hay truy cập, đăng nhập.
Khai báo bất cứ thông tin cá nhân nào cho người lạ.
Khi thấy có vấn đề bất thường hoặc nghi ngờ.
Cần liên hệ ngay với cơ quan công an nơi gần nhất để được hỗ trợ giúp đỡ.
Ý thức cảnh giác của mỗi người dân vẫn là yếu tố then chốt.
Để bảo vệ an toàn cho bản thân và tài sản của chính mình.
Thưa quý vị, tại Bình Định, Tòa án Nhân dân tỉnh vừa mở phiên tòa hình sự sơ thẩm.
Xét xử và tuyên phạt bị cáo Trần Văn Bảo, sinh năm 1900.
Trú tại huyện Phù Cát.
Mức án 10 năm tù giam về tội giết người.
Theo cáo trạng, trong thời gian đi biển, Bảo có sử dụng ma túy.
Sau đó đi làm thuê tại một cơ sở nuôi tôm ở địa bàn huyện Phù Mỹ, tỉnh Bình Định.
Đến ngày 25 tháng 7 năm 2023, Bảo xuất hiện các biểu hiện bất thường như mất ngủ.
Nói nhảm, khóc cười vô cớ và không nhớ được công việc làm của mình.
Ngày 29 tháng 7 năm 2023, đồng nghiệp đưa Bảo về nhà để nghỉ ngơi, trị bệnh.
Đêm ngày 30 tháng 7, bị cáo Bảo cho rằng mẹ là ác quỷ hiện hình.
Nên đã dùng tay nắm đầu mẹ mình kéo ra ao cá sau nhà dìm xuống nước dẫn đến chết ngạt.
Vừa bị công an huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng khởi tố.
Bắt tạm giam 4 tháng điều tra về hành vi vi phạm quy định về giao thông đường bộ.
Gây hậu quả 20 người thương vong.
đó là phương thanh tùng sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi sáu
1988, quê Đắk Lắc.
Theo điều tra ban đầu vào khoảng 1 giờ 30 phút ngày 23 tháng 1 vừa qua.
Xe khách loại 45 chỗ ngồi, biển kiểm soát 47B 01067 do Tùng điều khiển.
Trên xe chở 22 người, 19 hành khách, 3 nhân viên nhà xe.
Đến km 36 + 400 thuộc xã Hòa Bắc, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Xe lao xuống vực sâu. Hậu quả vụ tai nạn làm hai hành khách tử vong.
Nhiều người khác trên xe bị thương.
Qua điều tra, công an xác định khi điều khiển xe xuống dốc ôm cua do trời mưa.
Đường trơn trượt nên Tùng đã không làm chủ được tay lái, làm cho xe bị loạng choạng.
Va chạm vào toa luy bên trái đường, sau đó lao xuống vực.
Thưa quý vị, từ sáng cho đến trưa nay mùng 2 tháng 2, đường phố Hà Nội vẫn chìm.
Trong những lớp sương mù dày đặc, gây khó khăn cho các phương tiện tham gia giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã có mặt tại các tuyến đường.
Và nút giao cắt có lượng sương mù dày đặc để điều tiết phương tiện.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Tại các tuyến đường đầu cửa ngõ vào Hà Nội, sương mù bao phủ.
Người điều khiển phương tiện chỉ quan sát được trước mình vài chục mét. Tất cả các phương tiện phải bật đèn cảnh báo và đèn phá sương để phòng nguy hiểm. Sương mù dày đặc.

Trong khi đó, các phương tiện lưu thông ở ngoại thành gặp tình trạng này nặng hơn.
Thậm chí nhiều chủ phương tiện phải giảm hẳn tốc độ mới có thể quan sát được đường. Sáng nay đi thì.
các phương tiện phải quan sát được đường
trong khi đó các phương tiện phải bật đèn cảnh báo và đèn phá sương để phòng nguy hiểm
Tình trạng sương mù có thể sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến phương tiện lưu thông.
Nhất là vào những ngày giáp Tết, mật độ phương tiện đông.
Và trên những tuyến cao tốc thì hiện tượng này rất nguy hiểm.
Các chủ phương tiện.
Người điều khiển phương tiện cần chấp hành nghiêm sự điều tiết của lực lượng cảnh sát giao thông.
Và giảm tốc độ để kịp thời phản ứng khi có tình huống bất ngờ xảy ra.
Thông tin về phiên tòa sơ thẩm xét xử người mẫu Ngọc Trinh.
Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã tuyên phạt bị cáo Trần Thị Ngọc Trinh 1 năm tù.
Nhưng cho hưởng án treo về tội gây dối trật tự công cộng theo điều 318 Bộ luật hình sự.
Hội đồng xét xử đánh giá bị cáo Ngọc Trinh phạm tội lần đầu.
Ăn năn hối cải, có nơi cư trú rõ ràng nên không nhất thiết phải cách ly bị cáo ra khỏi đời sống xã hội.
Theo hội đồng xét xử, bị cáo Ngọc Trinh mặc dù không có giấy phép lái xe trên 150 phân khối.
Nhưng trong khoảng thời gian từ tháng 7 đến tháng 10 năm 2023.
Ngọc Trinh đã rủ Trần Xuân Đông đến các tuyến đường giao thông công cộng trên địa bàn thành phố Thủ Đức.
Để cùng thực hiện các động tác như thả hai tay, nằm trên yên xe.
Quỳ gối trên yên xe mô tô phân khối lớn, sau đó quay clip và đăng lên mạng xã hội.
Bị cáo Trần Xuân Đông mặc dù biết giấy chứng nhận đăng ký xe mô tô là giả.
Nhưng vì thấy xe mô tô biển kiểm soát 59A3 11588 nhãn hiệu BMW có giá rẻ.
Nên vẫn cố ý mua về sử dụng.
Ngọc Trinh bị tuyên phạt 1 năm tù treo, Đông bị tuyên phạt 12 tháng tù về tội gây rối trật tự công cộng.
6 tháng tù về tội sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức, tổng hợp hình phạt là 1 năm 6 tháng tù.
Cuối năm giáp Tết, không chỉ ngân hàng mà các tiệm vàng cũng là đích nhắm.
Của các đối tượng. Mới đây nhất, Công an quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội đã nhanh chóng bắt giữ.
Đối tượng Võ Văn Phong, chú tại huyện Thanh Trương, tỉnh Nghệ An, có hành vi cướp tiệm vàng.
Chỉ sau chưa đầy 48 giờ gây án.
Đây là hình ảnh do camera giám sát ghi lại. Đối tượng cướp tiệm vàng vào thời điểm giữa trưa.
Nơi đông người qua lại, cho thấy đối tượng rất manh động, liều lĩnh, coi thường pháp luật.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Công an quận Bắc Từ Liêm đã cử ngay một tổ công tác xuống hiện trường.
Ghi nhận vụ việc, xác minh và truy tìm đối tượng. Bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Chưa đầy 48 giờ, Công an quận Bắc Từ Liêm đã bắt giữ Võ Văn Phong, sinh năm 2004.
Trú tại xóm 4, Hạnh Lâm, huyện Thanh Chương, tỉnh Nghệ An, là đối tượng gây ra vụ việc trên.
Xảy ra. Đột kích vườn cao su tại huyện Dương Minh Châu, các lực lượng phối hợp công an tỉnh Tây Ninh vừa bắt quả tang 35 đối tượng đá gà, thu giữ gần 130 triệu đồng, 43 xe mô tô, một xe ô tô và nhiều tang vật khác.
trước kích vườn cao su tại huyện dương minh châu các lực lượng phối hợp công an tỉnh tây ninh vừa bắt quả tăng ba mươi năm đồng bốn mươi ba xe mô tô và nhiều tăng vật khác